Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa tuyên án ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án và đề nghị Viện Kiểm sát tỉnh về tang tài vật thu giữ trong vụ án.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu, Nguyễn Hữu Tứ và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu.
Bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù. Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn.
Chung sức giúp sức buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, tương đương với số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy nguyên là đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ với số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng sung công quỹ nhà nước.